Về vụ sập công trình xây dựng tại công ty AV Healthcare, khu công nghiệp Giang Điền, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
làm 10 người thiệt mạng và 14 người khác bị thương.
Chiều nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Để điều tra về hành vi vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Công an tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự ông Hà Huy Hải, sinh năm một nghìn chín trăm.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Hà Hải Nga để phục vụ cho công tác điều tra.
Đồng thời phối hợp với Bộ Công an, Bộ Xây dựng tiếp tục thu thập hồ sơ, giám định vật liệu ở công trình.
Trước đó vào chiều ngày 14 tháng 5, tại khu vực thi công công ty AV Healthcare đã xảy ra vụ sập bức tường.
Cao khoảng 8 m, dài 109 m. Hậu quả đặc biệt nghiêm trọng là 10 người thiệt mạng, 14 người bị thương.
Công trình này do công ty Hà Hải Nga, phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa thi công.